Đêm 27 tháng 4 theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã về đến thủ đô Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến tham dự diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế Vành đai và Con đường tại Bắc Kinh, Trung Quốc.
Theo lời mời của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình.
Chuyến tham dự diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế Vành đai và Con đường lần thứ hai của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc diễn ra trong bối cảnh.
Hai nước Việt Nam Trung Quốc duy trì thường xuyên các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao, góp phần củng cố tin cậy chính trị giữa hai bên.
Các cơ chế giao lưu hợp tác ở các cấp, các ngành và địa phương tiếp tục được triển khai hiệu quả.
Quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư du lịch giữa hai nước tiếp tục có bước phát triển tốt, giao lưu nhân dân tiếp tục được tích cực thúc đẩy.
Tại diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế Vành đai và Con đường với chủ đề Hợp tác Vành đai và Con đường định hình tương lai chung tươi sáng hơn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự phiên khai mạc với sự tham dự của 37 nguyên thủ hoặc người đứng đầu chính phủ các nước.
Cùng khoảng 5.000 đại biểu đến từ hơn 150 quốc gia và 90 tổ chức quốc tế tham dự ba phiên thảo luận tại hội nghị bàn tròn của diễn đàn quan trọng này.
Có thể nói, chuyến tham dự diễn đàn cấp cao hợp tác vành đai và con đường của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thành công tốt đẹp.
Thúc đẩy duy trì đà hợp tác phát triển ổn định của quan hệ hợp tác Việt Nam Trung Quốc.
Khẳng định quan điểm của Việt Nam trong việc thúc đẩy liên kết kinh tế, mở rộng hợp tác quốc tế, mang lại thịnh vượng cho các nước, khu vực và thế giới.